Công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện và tạm giữ một xe ô tô vận chuyển khoảng 4.300 gói thuốc lá.
Điếu ngoại nhập không hề có hóa đơn và chứng tử hợp pháp.
Ngày 24 tháng 11, tại ngã tư đại lộ Bình Dương giao với đường Huỳnh Văn Cù, thành phố Thủ Dầu Một.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương phát hiện một ô tô hiệu Vios có dấu hiệu nghi vấn nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Trên xe, cảnh sát giao thông phát hiện khoảng 4.300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, không hóa đơn chứng từ.
và một biển kiểm soát ô tô.
Lái xe Nguyễn Quang Nhật khai trở thuê số thuốc lá này từ huyện Hóc Môn đến thị trấn Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Nhật cũng khai đã sử dụng biển kiểm soát ô tô giả để qua mắt lực lượng chức năng.
Sự việc đã được lập biên bản, bàn giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một xử lý theo quy định.